Thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ còn lặp lại trạng thái có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù vào đêm và sáng sớm.
Trưa chiều thì có thể trở tạnh ráo với nhiệt độ phổ biến dao động là từ 25 đến 28 độ, có nơi còn trên 28 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc thời tiết phổ biến là ít mưa, trưa chiều có nắng nên nhiệt độ cao hơn từ 27 đến 30 độ.
Từ chiều tối và đêm mai sang ngày 15 tháng 4, một khối không khí lạnh mới ở phía Bắc sẽ có khả năng được tăng cường xuống nước ta.
Gây mưa rào và rông rải rác cho Bắc Bộ.
Trong cơn dông, người dân cần đề phòng có lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ, thời tiết trong ngày mai thì vẫn duy trì nắng giáo vào trưa chiều.
Tuy nhiên cường độ nắng thì không quá mạnh mẽ với mức nhiệt cao nhất ngày.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn cao hơn.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, chủ yếu dao động là từ 30 đến 33 độ.
Theo dự báo, từ đêm mai sang ngày 15 tháng 4, mưa sẽ xuất hiện ở các tỉnh phía Bắc miền Trung khi gió mùa tràn về.
Còn với các tỉnh thành ở phía Nam gồm Tây Nguyên và Nam Bộ, phổ biến là đêm không mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh ở vùng cao Tây Nguyên phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi còn trên 35 độ.
Chỉ lưu ý từ chiều tối mai mưa rông có khả năng xuất hiện rải rác.
Người dân đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, phổ biến là gió có cường độ trung bình, có mưa vài nơi.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, gió nhẹ, thời tiết phổ biến là có mưa vài nơi.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dưới mức 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, trời nhiều mây, đêm và sáng thì có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 22 đến 28 độ.